Còn tại tỉnh Bình Dương, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí.
Đối tượng Nguyễn Đạt sinh năm 1983, trú tại thị xã Di An, huyện Bình Dương đã bị công an thị xã Di An bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình, trong những ngày đầu năm 2019, lực lượng công an đã phát hiện có nhiều đối tượng nghiện ma túy.
Thường xuyên lui tới nhà đối tượng Đạt để mua bán ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ các đối tượng đến mua ma túy và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đạt.
Khám xét nhà đối tượng Đạt, lực lượng công an thu giữ 4 khẩu súng bắn đạn bi sắt, 3 cây roi điện.
Cân tiểu ly và các dụng cụ dùng để sử dụng và phân chia ma túy.
Liên quan đến vụ xe ô tô của ông Nguyễn Văn Hữu là phó phòng pháp chế Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Phước.
Nghi bị đặt mìn tự chế, ngày hôm nay, Đại tá Trần Thắng Phúc, Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước cho biết rằng.
Qua kết quả kiểm tra, cơ quan chức năng đã xác nhận quả mìn trên kính chắn gió của xe ô tô ông Nguyễn Văn Hữu.
Chỉ là vỏ quả pháo Trung Quốc, không thể gây nguy hiểm.
Theo lãnh đạo công an tỉnh Bình Phước, thực chất đây chỉ là một quả pháo Trung Quốc đã nổ.
Được các đối tượng bỏ trong túi đựng bóng, sau đó đặt trên kính xe của ông Nguyễn Văn Hữu.
Phó phòng pháp chế Tri cục Kiểm lâm Bình Phước nhằm mục đích trêu đùa.
Như tin đã đưa vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 1, sau khi dự đám tang của một người quen.
Ở thành phố Đồng Xoài, ông Hữu điều khiển xe ô tô đi về hướng huyện Đồng Phú.
Khi đi đến đoạn cổng khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, ông Hữu dừng xe lại thì phát hiện một bọc bóng.
Bên trong chứa vật thể lạ giống như mìn tự chế nên ông này đã gọi điện cho cơ quan chức năng.
Sau khi kiểm tra xác thực vụ việc, đây chỉ là trò đùa quá trớn của một số đối tượng nào đó.
Cơ quan chức năng không tiến hành điều tra truy cứu vụ việc này.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, người dân tại 12 quận nội thành của thủ đô Hà Nội đã phải sống chung.
Với cảnh tượng rác thải bừa bãi ngập tràn các ngõ phố trong nội thành.
Điều đáng nói, đây là lần thứ tư trong những năm vừa qua tình trạng này tiếp tục tái diễn.
Nguyên nhân vẫn là do người dân quanh khu vực bãi tập kết rác lớn nhất của Hà Nội đã chặn.
Không cho xe vào bãi đổ rác. Và điệp khúc này thì cứ lặp đi lặp lại. Cuối nguồn thì ùn ứ.
Và đầu nguồn thì ô nhiễm. Thế nhưng sau nhiều năm vẫn không hề có biện pháp nào có thể xử lý.
Dứt điểm tình trạng này. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hôi thối, mất vệ sinh, ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống và mỹ quan đô thị.
Tại các quận nội thành, bức xúc và khó chịu, đó là tâm lý chung của nhiều người dân.
Trong những ngày vừa qua.

Và rất là khó chịu ạ. Những cái xe rác này để 4-5 ngày rồi, nó đậy vào rồi nhưng mà vẫn bốc mùi kinh lắm.
nhà mình cũng có trẻ con cho nên là nó không dám cho ra ngoài

Rác thải ùn ứ, nhân viên vệ sinh cũng chỉ biết đắp đống lớn đống nhỏ.
Hoặc thành từng hàng dài xe rác như thế này.
Khi mà bãi tập kết rác lớn nhất của thành phố Hà Nội.
Đó là bãi rác Nam Sơn.
Đã bị hàng trăm người dân chặn không cho xe vào đổ rác.
Hiện nay sau khoảng 3-4 ngày.
Hàng trăm người dân ở tại khu vực.
Xã Nam Sơn, Bắc Sơn và Hồng Kỳ.
Tiến hành chặn hai cái lối vào của bãi rác Nam Sơn.
Thì cho đến thời điểm hiện tại.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành.
Giải tán hết các lều bạt tại khu vực này.
Do người dân dựng lên.
Tuy nhiên là người dân vẫn vô cùng bức xúc.
Khi mà cái bãi rác này đang ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến cái môi trường.
Cũng như là cái sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Tại khu vực này.
Tuy lều bạt đã bị tháo rỡ.
Thế nhưng người dân tại các xã này.
Vẫn tập trung rất đông quanh khu vực.
Nhiều người chia sẻ sẽ vẫn tiếp tục chặn xe rác.
Vì quá bức xúc vì tình trạng ô nhiễm tại đây.
khi bắt đầu từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
99 thì khi bãi rác nó mới có.
Ở khu vực này.
Thì đã gây ảnh hưởng cho người dân Nam Sơn.
Về cái không khí.
Đặc biệt là cái không khí rất chi là ô nhiễm.
Nhất là mùa hè.
Ruồi muỗi rồi tất cả những cái.
Thật sự là.
Người khác mà đến không chịu được.
Người dân ở đây thì họ cũng quen rồi.
Nhưng mà bây giờ là.
Nó ô nhiễm quá.
Người dân bức xúc không chịu được.
Mùa hè giờ ruồi bọ.
Các cô phải ngồi trong màn ăn cơm.
Và cái thứ hai là nếu mà mùi.
Hôm nào mà gió.

Các cô không thể ngửi được.
Về vấn đề này.
Trong cuộc họp giao ban trực tuyến của thành phố Hà Nội.
Vào sáng ngày 14 tháng 1.
Lãnh đạo thành phố đã khẳng định.
Đã có văn bản quyết định cụ thể.
Trong việc giải quyết tình trạng ô nhiễm.
Tại khu vực các xã này.
Chúng ta đã xem xét đối thoại với dân.
Và xem tất cả những cái trường hợp.
Chủ yếu về vấn đề giải phóng mặt bằng.
Thu hồi đất.
Chúng ta đã giải quyết.
Cơ bản những cái chế độ chính sách.
Và các phương án giải quyết.
Có kế hoạch cụ thể, có thời gian cụ thể.
Rồi đồng thời có văn bản cụ thể.
Thế thì đề nghị hôm nay.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Ủy ban nhân dân quận ủy.
Huyện Sóc Sơn.
Thì các đồng chí tiếp tục vận động.
Để mà dân không ngăn cản xe rác vào.
Thế nhưng thực tế.
Người dân tại khu vực này lại khẳng định.
Chưa hề có biện pháp giải quyết nào từ phía chính quyền địa phương.
Trong suốt thời gian qua.
Nên mới xảy ra hiện tượng chặn xe rác.
Như những ngày vừa rồi.
Trước kia là.
Tất cả là hứa làm cho ở.
Là đền bù cho.
Tất cả toàn dân các cô.
năm trăm linh mét cả ruộng
Nhưng đến bây giờ.
Là hết năm rồi chưa thấy gì cả.
Hứa với người dân thế nào phải nói.
Đúng cái lời hứa như thế.
Thì các cô cho.
Xe về đổ không.
Thì nếu cứ thế này.
Mà nói không để người dân các cô bức xúc thế này.
Thì các cô quyết tâm.
Chặn không cho về đây đổ nữa.
Ở cái bãi rác này là hết.
Năm là hết hợp đồng.
Thế mà bây giờ hết 25 rồi vẫn cho xe đổ tiếp.
Nên là chúng tôi.
Vẫn chưa thấy gì, chúng tôi bức xúc.
Chúng tôi phải chặt.
Trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng tại đây.
Người dân quanh khu vực bãi rác Nam Sơn.
Gồm các xã Nam Sơn, Bắc Sơn.
Bà Hồng Kỳ đang khẩn thiết đề nghị các cơ quan chức năng.
Sớm giải quyết triệt để tình trạng ô nhiễm.
Hoặc bố trí tái định cư.
Đảm bảo môi trường sống cho hàng trăm hộ dân.
Quanh khu vực này.
Đề nghị để làm thế nào mà.
Giải thoát cho.
Cái dân của các cô.
Để được cái.
Ảnh hưởng trong cái vòng này mà.
Làm thế nào mà di dời dân.
Trong vòng 500-600 cho các cô.
Để các cô được cái cuộc sống.
Mưu sinh sau này còn đời con đời cháu.
Mong muốn là các cấp trên thành phố.
Cũng như là.
Giải phóng mặt bằng huyện Sóc Sơn.
Cho người dân.
Trong vùng ảnh hưởng.
Ra khỏi cái vòng.
Cho người dân.
Làm ăn sinh sống.
Thuận lợi hơn.
Hiện khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Là nơi tiếp nhận rác lớn nhất của thành phố.
Công suất 4.000 tấn một ngày.
Bằng phương pháp trôn lấp.
Theo tính toán cũng sẽ hết chỗ chôn lấp.
Vào năm 2020.
Thực trạng này đặt ra cho Hà Nội yêu cầu.
Phải sớm có phương án xử lý rác thải bằng công nghệ hiện đại.
Chứ không phải bằng biện pháp thủ công.
Là chôn lấp như hiện nay.
Tránh hình thành những bãi rác theo kiểu này.
Ở xung quanh Hà Nội.
Gây ô nhiễm nặng nề cho các khu vực xung quanh.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng tiếp tục cập nhật.
Thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay.
Sẽ phản ánh một trong những địa phương.
Đang lâm vào tình hình thiếu bác sĩ trầm trọng.
Ở các bệnh viện.
Trước hết, Thanh Trúc mời quý vị và các bạn.
Theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị.
Thời gian cuối năm và cận Tết Nguyên đán.
Là thời điểm hàng lậu, hàng giả.
Hàng kém chất lượng sẽ bằng mọi cách.
Trà trộn vào thị trường.
nhằm thay đổi các bệnh viện
và thu loại bất chính
Do đó, công tác kiểm tra xử lý.
Đối với mặt hàng này là rất cần thiết.
Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Thời gian qua diễn biến phức tạp.
Thủ đoạn sản xuất kinh doanh vận chuyển mặt hàng này.
Của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Nhằm qua mắt cơ quan chức năng.
Thống kê năm 2018 của Ban chỉ đạo chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, Ban chỉ đạo 389 tp hcm.
Các lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Gần 24.600 vụ vi phạm.
Trong đó có đến hơn 22.000 vụ.
Gian lận thương mại, gian lận thuế.
sản xuất buôn bán hàng giả.
Xử lý hình sự 66 vụ, 65 đối tượng.
Dự báo vào thời điểm trước, trong và sau.
tết nguyên đáng kỷ hợi hai nghìn mười chín
Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Sẽ gia tăng hoạt động và diễn biến phức tạp.
Mặt hàng thường được làm giả.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ là thực phẩm, hóa mỹ phẩm.
Thời trang may mặc, phụ kiện thời trang.
Các mặt hàng giả thì quá nhiều.
Ví dụ như bánh mứt kẹo.
Những cái hàng ở Trung Quốc về đấy.
Thì người ta cứ nhái là hàng Thái.
Hàng của Hàn Quốc đấy.
Mình thấy cũng ớn lắm.
Nói chung là so sánh những cái hàng mặt hàng đó thì.
Mình không có sử dụng những mặt hàng đó.
Thì cái hàng giả dễ biết lắm.
Nó có phân biệt rõ ràng mà.
Đừng ham rẻ.
Mình chẳng thà mua.
Tiền một chút cao hơn chút.
Mà hàng rất tốt.
Hàng Việt Nam rất tốt.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đáng Kỷ Hợi.
Tăng cường biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Tại các nút giao thông quan trọng.
Những khu vực nổi cộm về hoạt động buôn lậu.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Hành vi trốn thuế, gian lận thương mại, sản xuất buôn bán hàng giả.
Đặc biệt chú trọng những nhóm mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ dịp Tết Nguyên đáng.
Riêng đối với lĩnh vực quản lý thị trường.
Lực lượng chức năng trên địa bàn tp hcm.
Sẽ phối hợp với Ủy ban nhân dân 24 quận quyện.
Kiểm tra xử lý nghiêm các vụ vi phạm hàng lậu.
Sản xuất hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Tăng cường cái công tác hoạt động.
Quản lý địa bàn.
Nắm chắc tình hình.
Kịp thời phát hiện các vi phạm pháp luật.
Về hàng giả, về an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là đối với các cái.
Hoạt động lưu thông.
Kinh doanh hàng hóa.
Mà nó trong các cái nhóm hàng nó.
Là lưu thông là trong cái dịp Tết.
Những mặt hàng thiết yếu để phục vụ Tết.
Thứ hai đó là chúng tôi là làm tốt.
Việc phối hợp giữa các lực lượng chức năng.
Ở thành phố cũng như là ở quận huyện.
Bên cạnh việc tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Các vụ vi phạm hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Của các cơ quan chức năng.
Người dân cần chú ý trong việc mua hàng hóa.
Nên lựa chọn những mặt hàng.
Của những đơn vị sản xuất uy tín.
Đảm bảo chất lượng, có nguồn gốc xuất xứ.
Và cùng chung tay góp phần với lực lượng chức năng.
Trong đấu tranh ngăn chặn hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Đã xử lý hơn 9.400 tỷ đồng.
Từ 180 vụ tranh chấp thương mại.
tại việt nam trong năm hai nghìn mười tám
Số lượng vụ việc cũng như giá trị.
Tranh chấp thương mại dự kiến.
Sẽ còn tiếp tục tăng lên trong năm 2024.
Trong quá trình thúc đẩy thương mại Việt Nam với quốc.
Khả năng tranh chấp giữa doanh nghiệp Việt Nam.
Và doanh nghiệp các nước trong hợp đồng.
Là việc khó có thể tránh khỏi.
Trong đó, trọng tài giải quyết tranh chấp.
Là giải pháp đầu tiên để doanh nghiệp.
Đảm bảo quyền lợi của mình trên thương trường.
Trong 25 năm hoạt động.
một năm trăm linh vụ tranh chấp thương mại
Đã được Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam xử lý.
Đảm bảo đúng quyền lợi của các bên.
Và đặc biệt là doanh nghiệp Việt.
Thời gian xử lý một vụ tranh chấp.
Cũng đã giảm xuống trung bình.
Chỉ còn khoảng 150 ngày để giải quyết.
Một vụ tranh chấp.
Lĩnh vực tranh chấp chủ yếu.
Đó là phát sinh từ hợp đồng mua bán hàng hóa quốc tế.
Chiếm khoảng 40%.
Còn lại là những cái tranh chấp khác.
Như là tài chính, xây dựng.
Bảo hiểm, ngân hàng, chứng khoán.
Theo tôi, cái vấn đề lớn nhất.
Đó là cái vấn đề về hợp đồng.
Thì chúng tôi cũng đang có những kế hoạch là.
Tiến hành những cái thủ tục gọi là tố tụng online.
Thế thì thông qua đó là hiện nay thì doanh nghiệp.
Có thể là không cần phải tới trung tâm.
Mà có thể ngồi tại văn phòng.
Có thể gửi hồ sơ đơn kiện.
Trực tiếp từ chính văn phòng của mình.
Tới trung tâm.
Rồi chúng tôi sẽ mạnh mẽ ứng dụng hơn.
Những cái công nghệ thông tin.
Ví dụ như là các hình thức là.
Có thể tiến hành xử qua teleconference.
Điều này nó góp phần làm sao được là.
Tiết kiệm được rất nhiều thời gian.
Và chi phí cho các cái bên tranh chấp.
Dự đoán tình hình tranh chấp thương mại.
Sẽ ngày càng tăng và có diễn biến phức tạp hơn.
Một trung tâm hòa giải.
Cũng đã chính thức thành lập đầu tiên.
Tại Việt Nam.
Nhằm cung cấp đến cộng đồng doanh nghiệp.
Những phương thức giải quyết tranh chấp thương mại.
Thân thiện, minh bạch và hiệu quả hơn.
Bà Rịa Vũng Tàu hiện là một trong nhiều địa phương.
Thiếu nhiều bác sĩ nhất của cả nước.
Trong 2 năm trở lại đây.
Đã xuất hiện tình trạng nhiều bác sĩ nghỉ việc.
Khiến cho nỗ lực nâng cao chất lượng khám.
Chữa bệnh của các bệnh viện thêm chồng chất khó khăn.
Theo thống kê, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang thiếu hụt gần 250 bác sĩ.
Trầm trọng nhất là bệnh viện Lê Lợi.
Hiện không có bác sĩ gây mê và thiếu gần 20 bác sĩ.
Còn Bệnh viện Tâm thần tỉnh.
Thiếu 25 bác sĩ và 17 nhân viên.
Nhiều khoa phòng thiếu nhân lực.
Khiến các bác sĩ phải làm việc gấp đôi.
Gấp 3 lần so với quy định của ngành. Mình có 5 khoa.
để làm việc tốt hơn các bác sĩ phải trực dây
Thức dậy thì sức khỏe không có đảm bảo.
Như vậy thì làm cho cái chất lượng phục vụ bệnh nhân phải giảm đi.
Áp lực, trách nhiệm công việc mỗi lúc một nặng nề.
Nhưng thu nhập lại rất thấp.
Hiện tại thu nhập của một bác sĩ công tác tại bệnh viện công gần 30 năm.
Chỉ khoảng 15 triệu đồng một tháng.
Còn các bác sĩ mới ra trường.
Nếu tính cả các khoản hỗ trợ phụ cấp khác.
Thì tổng thu nhập chỉ khoảng 5 triệu đồng một tháng.
Đây là nguyên nhân chính khiến cho các bệnh viện.
Có chỉ tiêu tuyển thêm nhưng không thể tuyển được bác sĩ.
Điển hình là Bệnh viện Tâm thần tỉnh.
Suốt 12 năm qua không tuyển thêm được bác sĩ.
Còn bệnh viện Lê Lợi.
2 năm qua đã có 10 bác sĩ nghỉ việc.
Nhằm tháo gỡ khó khăn.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành chính sách trợ cấp 30.
Lương cơ bản cho công chức viên chức ngành y tế.
Hỗ trợ bác sĩ thuộc diện thu hút.
Từ 200 đến 350 triệu đồng một người.
Nếu về công tác tại tỉnh.
Nhưng từ khi ban hành đề án.
Tỉnh vẫn chưa thu hút được một bác sĩ nào.
bộ sở y tế thúc đẩy hỗ trợ cho bệnh viện

Với những bất cập hiện tại.
Theo chia sẻ của nhiều y bác sĩ.
Thì địa phương không nên chỉ chú trọng đến.
Những chính sách đãi ngộ về vật chất đơn thuần.
Bởi đội ngũ y bác sĩ còn cần.
Một môi trường làm việc thân thiện, công bằng.
Để tất cả đều có cơ hội thăng tiến.
Và trau dồi kiến thức, nâng cao trình độ chuyên môn.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và sau đây, Thanh Trúc mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng.
Trên nửa triệu học sinh tại Mỹ.
Bị ảnh hưởng do hàng chục nghìn giáo viên đình công.
Tiếp tục với những tin tức thời sự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Có cuộc làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Thông báo dự thảo kết luận của đoàn.
Về kết quả kiểm tra công tác thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt thất thoát.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng.

Thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trưởng đoàn công tác số 2.
Và đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng ban đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Cùng chủ trì hội nghị.
Báo cáo của đoàn kiểm tra.
Đã đề cập đến những kết quả.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ.
Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Đối với công tác thu hồi tài sản.
Kết quả thu hồi tài sản trong các giai đoạn tố tụng.
Tình hình kết quả giải quyết khiếu nại.
Tố cáo và xử lý vi phạm pháp luật.
Trong công tác thu hồi tài sản.
Công tác phối hợp của các cơ quan tư pháp.
Và cơ quan liên quan trong công tác thu hồi tài sản.
Báo cáo cũng đưa ra đánh giá.
Các nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Trong công tác thu hồi tài sản.
Đồng thời kiến nghị và đề xuất với Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng và các cơ quan trung ương.
Một số vấn đề về hoàn thiện.
Quy định pháp luật về đăng ký tài sản.
Kê biên, phong tỏa tài sản.
Thi hành án dân sự.
Về dữ liệu dùng chung, thẩm quyền các cơ quan tố tụng.
Kiến nghị đối với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo công tác thu hồi tài sản.
Kiến nghị giải quyết.
Về một số vụ việc, vụ án cụ thể.
Phát biểu kết luận hội nghị.
Đồng chí Tô Lâm, trưởng đoàn công tác nhấn mạnh.
Đoàn đã cùng với các cơ quan của thành phố.
Đã làm rõ toàn diện các mặt hoạt động.
Nhiều vấn đề tồn tại, hạn chế, khó khăn, vướng mắc.
Nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Của công tác thu hồi tài sản.
Được đánh giá luôn khó và phức tạp này.
Thay mặt đoàn công tác.
Đồng chí Tô Lâm đánh giá cao.
Thành ủy Hà Nội đã hợp tác chỉ đạo.
Các cơ quan liên quan tạo thuận lợi.
Để việc kiểm tra, giám sát của đoàn.
Được tiến hành theo đúng kế hoạch.
Đảm bảo trọng tâm, trọng điểm, phối hợp tốt.
Không làm ảnh hưởng đến quá trình hoạt động.
Của các cơ quan, tình hình địa phương.
Thay mặt lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đánh giá cao ý nghĩa.
Những kết quả của đoàn công tác số 2.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã thực hiện ở Hà Nội.
Ban Thường vụ Thành ủy hoan nghênh và nghiêm túc.
Tiếp thu các đánh giá kiến nghị của đoàn công tác.
Coi đây là một trong những cơ sở.
Chỉ đạo để thành phố tiếp tục lãnh đạo.
Chỉ đạo nhằm phát huy các kết quả.
Khắc phục những hạn chế tồn tại.
Tạo những chuyển biến mạnh mẽ.
Trong công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Thất thoát trong các vụ án hình sự.
Về tham nhũng kinh tế trong thời gian tới.
Thực hiện luật tiếp công dân.
Nghị định của Chính phủ và thông tư số 30.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Quy định về công tác tiếp công dân đến khiếu nại tố cáo.
Theo kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an.
Vào sáng ngày hôm nay.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ.
tháng một năm hai nghìn mười chín
Cùng dự có lãnh đạo thanh tra Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, những người đến khiếu nại tố cáo.
Đều hài lòng với các kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, các công dân đến khiếu nại tố cáo.
Được trình bày nội dung khiếu nại tố cáo đầy đủ.
Cụ thể và rõ ràng.
Đồng thời có thể cung cấp tài liệu.
Chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Theo quy định, những nội dung khiếu nại tố cáo.
Không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm.
Hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền.
Xem xét giải quyết.
Những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền.
Trách nhiệm giải quyết của Bộ trưởng.
Sẽ giao thanh tra bộ tiếp nhận đơn.
Tham mưu đề xuất Bộ trưởng xem xét.
Giải quyết theo quy định của pháp luật.
Những nội dung thuộc thẩm quyền.
Trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Được Bộ trưởng giao Thanh tra Bộ.
Tiếp nhận và gửi văn bản.
Yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền.
Xem xét giải quyết.
Căn cứ hồ sơ giải quyết vụ việc.
Và kết quả tiếp công dân của Bộ trưởng.
Thanh tra Bộ Công an có văn bản.
Trình lãnh đạo Bộ Công an duyệt.
Ký ban hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan tổ chức.
Và cá nhân có liên quan.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Theo đánh giá qua mỗi buổi tiếp công dân.
Bộ trưởng đã kịp thời chỉ đạo.
Giải quyết dứt điểm các nội dung khiếu nại.
Tố cáo của công dân.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo khách quan, công khai, dân chủ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Thực hiện quyền khiếu nại tố cáo của mình.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Phấn đấu kiềm chế và làm giảm 3% tội phạm.
Về môi trường.
Đó là yêu cầu của Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác của lực lượng cảnh sát môi trường.
Vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Tại Hà Nội.
Tình hình tội phạm.
Vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên.
Và an toàn thực phẩm vẫn diễn biến phức tạp.
Xảy ra ở nhiều lĩnh vực địa bàn.
Trong đó nổi lên ở các lĩnh vực.
Như vi phạm pháp luật về môi trường.
Vi phạm pháp luật về quản lý khai thác tài nguyên.
Gắn với bảo vệ môi trường.
Vi phạm về an toàn thực phẩm.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Của Cục Cảnh sát Môi trường.
Kết quả công tác phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đề nghị Cục Cảnh sát môi trường.
Và lực lượng cảnh sát môi trường.
Tiếp tục tham mưu xây dựng, hoàn thành, hoàn thiện.
Thể chế, chính sách, pháp luật.
Liên quan đến công tác phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật về môi trường.
Phải quyết liệt đẩy mạnh đấu tranh tội phạm.
Vi phạm pháp luật, không để lọt tội phạm.
Không để xảy ra và tồn tại các điểm nóng về môi trường. Các đồng chí phải làm tốt cái việc phòng ngừa và góp phần cái kiểm chế làm giảm 3% tội phạm của năm 2019 và tiến tới là 5% của 2020. Thì muốn có đấy thì tôi thấy nói bốn cái đầu việc thế này. Cái thứ nhất là.
Phải đổi mới mạnh mẽ và nâng cao hiệu quả chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, phân cấp hướng về cơ sở.
Và cái quan trọng là.
Luôn luôn đồng hành với các cái doanh nghiệp.
Gắn bó với người dân.
Để tạo cái điều kiện về phát triển về kinh tế.
Bên cạnh đó, Cục Cảnh sát môi trường.
Phải chủ động trong sắp xếp, bố trí cán bộ hợp lý.
Chú trọng công tác đào tạo về nghiệp vụ.
Để cán bộ chiến sĩ có kiến thức.
Chuyên sâu hơn về lĩnh vực môi trường.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đã trao cờ thi đua của Bộ.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích thi đua xuất sắc.
trong năm hai nghìn mười tám
Cũng tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi.
triển khai chương trình công tác năm hai nghìn mười chín
Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị đã đánh giá.
Những mặt công tác an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao đã triển khai trong năm 2018.
Trong bối cảnh tình hình.
Thế giới khu vực diễn biến phức tạp.
Công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao cũng gặp nhiều khó khăn thách thức.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của.
Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Và chương trình công tác đề ra.
Biểu dương chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng an ninh mạng.
Và cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong thời gian qua.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, liêm chính.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tập thể đoàn kết thống nhất.
Tiếp tục phát huy vai trò đề xuất cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ, tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trong việc đề ra các chủ trương, chính sách pháp luật.
Bảo vệ an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
trong đó khẩn trương hoàn thiện chương trình hành động của chính phủ
Thực hiện chiến lược an ninh mạng quốc gia.
trong quý i năm hai nghìn mười chín
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng các văn bản.
Hướng dẫn thi hành luật an ninh mạng.
Đổi mới nhận thức tư duy về công tác đảm bảo an ninh mạng.
Đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong tình hình hiện nay.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Chủ động phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Trên không gian mạng, phòng chống tội phạm mạng.
Tổ chức tốt công tác bảo vệ an ninh mạng.
Cho hệ thống thông tin các cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước.
Và lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng triển khai thực hiện các đề án.
Dự án nâng cao tiềm lực của lực lượng an ninh mạng có hiệu quả.
Bám sát thực tiễn chiến đấu.
Đảm bảo tiết kiệm, chống lãng phí.
Tại Cần Thơ vào ngày hôm nay.
Công an thành phố Cần Thơ tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2000.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo hội nghị.
Năm 2018, Công an thành phố Cần Thơ mở 9 đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Giải quyết hiệu quả những vấn đề nổi lên về tội phạm.
Tập trung đấu tranh các băng nhóm tội phạm có tổ chức.
Tội phạm núp bóng doanh nghiệp, xiết nợ, đòi nợ thuê, cho vay nặng lãi.
Triệt xóa các điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, chúc mừng.
Và biểu dương thành tích đạt được trong năm 2018 của Công an thành phố Cần Thơ.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý.
Trong năm 2019, Công an thành phố Cần Thơ tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu.
Triển khai thực hiện đồng bộ các phương án giải pháp.
Bảo đảm giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Không để hình thành băng ổ nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vai nặng lãi.
hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chỉ tiêu đề ra trong năm hai nghìn mười chín
Trước mắt, tập trung thực hiện có hiệu quả cao điểm bảo đảm an ninh trật tự.
trong dịp tết nguyên đán kỷ hợi hai nghìn mười chín
Để nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn, bình yên.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Cục An ninh điều tra tổ chức hội nghị.
Tổng kết công tác năm 2018, triển khai chương trình công tác năm 2019.
Năm 2018, án do Cục An ninh điều tra thụ lý.
Hầu hết là án đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài ra, cục còn phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Công an địa phương đấu tranh xác minh làm rõ nhiều chuyên án vụ việc phức tạp.
Kết quả điều tra xử lý án đã đáp ứng tốt yêu cầu chính trị đối ngoại của đất nước.
Và yêu cầu nghiệp vụ của ngành công an.
Tỷ lệ án kết thúc chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố đạt trên 95.
Cả về số vụ và bị can.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2019.
Cục An ninh điều tra chú trọng việc nâng cao trình độ, năng lực điều tra.
Và tinh thần trách nhiệm của điều tra viên và cán bộ điều tra theo hướng.
Thông qua công tác thực tiễn, giao việc, kèm việc cho điều tra viên.
Thông qua việc cử các điều tra viên, cán bộ điều tra đi học.
Hoặc tham gia các khóa đào tạo chuyên sâu về pháp luật, nghiệp vụ điều tra.
Tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Với các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương, địa phương.
Trong điều tra truy tố xét xử các vụ án vụ việc.
Qua tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Một tập thể thuộc Cục An ninh điều tra đã vinh dự nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Cục An ninh điều tra cũng vinh dự nhận cờ thi đua của Bộ Công an.
Chiều qua 14 tháng 1, được sự ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Ban Nội chính Thành ủy.
Tòa án nhân dân, Viện kiểm sát nhân dân thành phố.
Tổ chức công bố quyết định bổ nhiệm Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Cho Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an.
Thiếu tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội nêu rõ.
Việc kiện toàn các chức danh tư pháp, trong đó có chức danh thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Là thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố.
Đối với lực lượng công an thành phố nói chung, lực lượng cảnh sát điều tra phòng chống tội phạm nói riêng.
Đại tá Nguyễn Thanh Tùng là tiến sĩ luật, có 23 năm công tác trong lĩnh vực điều tra phòng chống tội phạm.
Có trình độ, năng lực, kinh nghiệm trong lãnh đạo chỉ đạo về lĩnh vực nghiệp vụ, điều tra phòng chống tội phạm.
Phát biểu nhận nhiệm vụ tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Thanh Tùng bày tỏ.
Bên cạnh niềm vinh dự tự hào, đây là nhiệm vụ hết sức nặng nề đối với bản thân.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội xin hứa sẽ tiếp tục tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao phẩm chất, bản lĩnh chính trị, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, nỗ lực cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.